Hiện 98 ca nhiễm SARS cov hai ở Hà Nội đang được theo dõi, điều trị tại nhà.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, nếu một F điều trị tại nhà sau 7 ngày có kết quả test nhanh âm tính.
Thực hiện lấy mẫu theo hướng dẫn sẽ được dỡ bỏ cách ly.
Trong trường hợp 7 ngày kết quả xét nghiệm còn dương tính thì F tiếp tục cách ly đủ 10 ngày.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và 14 ngày với người chưa tiêm đủ liều vaccine.
Cũng theo hướng dẫn chuẩn đoán điều trị covid mười chín mới nhất của Bộ Y tế.
Có ba giai đoạn trong diễn biến bệnh covid mười chín.
Theo đó, một người nhiễm virus SARS-CoV-2 sau thời gian ủ bệnh từ 2 đến 14 ngày.
Với chủng Delta, người bệnh có thời gian ủ bệnh ngắn hơn, có thể phát bệnh.
Giai đoạn khởi phát trung bình từ 5 đến 7 ngày, người bệnh có triệu chứng nhẹ như sốt.
Đau họng, đau mỏi người hoặc không triệu chứng.
Sau giai đoạn này, phần lớn người bệnh chuyển sang giai đoạn 3 là giai đoạn hồi phục.
Nhưng có một số bệnh nhân chuyển sang giai đoạn 2 với những tình trạng nặng hơn.
Giai đoạn toàn phát diễn ra từ 4 đến 5 ngày với những tổn thương.
Ở các cơ quan như hô hấp, tuần hoàn, thận, thần kinh.
Giai đoạn phục hồi giữa các mức độ bệnh cũng khác nhau.
Đối với trường hợp nhẹ và trung bình, sau 7 đến 10 ngày, người bệnh hết sốt.
Toàn trạng khá lên, tổn thương phổi tự phục hồi, có thể gặp mệt mỏi kéo dài.
Trong khi những trường hợp nặng thì biểu hiện lâm sàng kéo dài.
Hồi phục từ 2 đến 3 tuần, mệt mỏi kéo dài đến hàng tháng.
Còn những trường hợp nguy kịch có thể phải nằm hồi sức kéo dài nhiều tháng.
Có thể tiến triển sơ phổi, ảnh hưởng tâm lý, yếu cơ kéo dài.
Trung bình thời gian có virus ở hầu họng bệnh nhân có thể có xét nghiệm dương tính là 7 đến 8 ngày.
Đa số bệnh nhân hết giai đoạn khởi phát đã có thể xét nghiệm âm tính.
Nhưng cũng có nhiều bệnh nhân dù rất nhẹ vẫn tái dương tính kéo dài.
Hoặc cũng có trường hợp dù xét nghiệm virus đã âm tính nhưng không chuyển sang giai đoạn hồi phục ngay.
Mà diễn biến sang giai đoạn toàn phát.
Thực tế hiện nay, số F nhẹ không triệu chứng chiếm đại đa số.
Sau khi âm tính trở lại, các triệu chứng như sốt, ho, đau họng đã thoát lui.
Các em không xuất hiện tâm lý chủ quan âm tính là đã khỏi bệnh hoặc bệnh sẽ không diễn biến nặng.
Từ đó họ bỏ hết việc theo dõi sức khỏe.
Chỉ số SpO2, chỉ số quan trọng nhằm phát hiện suy hô hấp, tổn thương phổi.
Theo các bác sĩ, điều này là sai lầm.
Theo bác sĩ Nguyễn Trung Cấp, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cho biết.
Việc người bệnh chuyển âm tính hay vẫn dương tính không hoàn toàn liên quan đến mức độ nặng nhẹ của bệnh.
Độ nặng của bệnh liên quan đến phản ứng miễn dịch của cơ thể bệnh nhân với virus.
Nếu cơ thể đáp ứng miễn dịch phù hợp, giúp loại bỏ virus thì các triệu chứng nhẹ thoát lui, F sẽ khỏi bệnh.
Nếu đáp ứng miễn dịch rối loạn, cơ thể sẽ có phản ứng quá mức gây bão cytokine và từ đó gây tổn thương các phủ tạng.
Khi đó bệnh nhân có thể diễn biến nặng lên.
Nếu bão cytokine và các rối loạn hậu quả của nó không được kiểm soát.
Các phủ tạng bị tổn thương không được hồi sức hiệu quả có thể dẫn đến tử vong cho bệnh nhân.
F cần quan tâm theo dõi việc có xuất hiện tổn thương phổi gây suy hô hấp hay không để liên hệ y tế nhập viện ngay.
Người bệnh F chỉ thực sự an tâm đã khỏi bệnh nếu sau ngày thứ 10 mà không xuất hiện dấu hiệu nặng lên.
Thực tế, F test nhanh âm tính nếu thực hiện đúng có nghĩa là nguy cơ lây nhiễm thấp.
Vì còn ít hoặc không còn virus ở đường hô hấp trên.
Kết quả này không hoàn toàn liên quan đến mức độ nặng nhẹ của bệnh.
Bác sĩ Nguyễn Trung Cấp khuyến cáo, miễn dịch quá mức nếu có thường xảy ra từ ngày thứ 6 đến ngày thứ 10 khi bắt đầu khỏi bệnh.
Vì thế, nếu từ ngày thứ năm đến ngày thứ bảy, f tại nhà test nhanh âm tính.
Thì không nên chủ quan mà vẫn phải lưu tâm theo dõi sức khỏe của mình hết 10 ngày.
Sống chung một nhà với f, nhất là ở trong nhà khép kín, nhà trung cư có diện tích hẹp.
Việc giữ an toàn tuyệt đối cho bản thân không mắc covid mười chín.
Liệu có phải là điều quá khó khăn hay không?
Trên thực tế, việc bạn có bị lây nhiễm covid mười chín khi sống cùng nhà với f.
Sẽ phụ thuộc vào tình trạng tiêm chủng, khả năng giãn cách xã hội.
Việc đang dùng chung đồ, cách thức dọn dẹp không gian chung.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Tính đến ngày 18 tháng 2, Hà Nội có 161 745 bệnh nhân đang điều trị, cách ly tại nhà.
Chiếm 96,74.
nhiều người đã được chữa bệnh
Nhiều người cho rằng sống chung một nhà với F, nhất là ở trong không gian khép kín.
Diện tích chật hẹp thì việc giữ an toàn cho bản thân không mắc covid mười chín là rất khó.
Tuy nhiên, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Để tránh lây nhiễm khi sống cùng với F thì phải ở riêng phòng.
Mọi sinh hoạt như tắm giặt, ăn uống phải tách biệt với những người mắc bệnh.
Bên cạnh đó, khi chung nhà thì dù là F hay F1 cũng phải đeo khẩu trang.
Đồng thời, F1 phải.
Tự theo dõi sức khỏe của bản thân trong quá trình cách ly chung với f.
Để hạn chế tối đa lây chéo, ông Nga khuyến cáo mọi thành viên trong gia đình.
Nếu có f cần hạn chế nói chuyện với nhau, có thể trao đổi qua điện thoại hoặc tin nhắn.
Đặc biệt, cần lưu ý ở những vị trí như bếp nấu, nhà vệ sinh, tay nắm cửa.
Nếu phải sử dụng chung nhà vệ sinh thì cả F và F1 phải có ý thức không khạc nhổ bừa bãi.
Chú ý vệ sinh thường xuyên các vị trí như tay nắm cửa nhà vệ sinh.
Công tắc điện để tránh virus lây lan.
Theo khuyến cáo của Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Bệnh tật Mỹ CDC.
Ở cùng nhà với f sẽ có nguy cơ phơi nhiễm cao.
Cần có những biện pháp phòng ngừa cụ thể như hạn chế tiếp xúc với người bệnh.
CDC thông tin những người mắc covid mười chín từ mức độ nhẹ đến trung bình.
Có khả năng lây nhiễm không quá 10 ngày sau khi khởi phát triệu chứng.
Người có biểu hiện nặng hơn có khả năng lây nhiễm không quá 20 ngày sau khi phát bệnh.
Những người đã khỏi bệnh vẫn có thể cho kết quả dương tính trong tối đa 3 tháng sau khi nhiễm.
Song, những cá nhân này không còn lây nhiễm trong thời gian đó.
Bất kể tình trạng tiêm chủng như thế nào.
Nếu một người cảm thấy bị ốm hoặc có kết quả dương tính với virus sars cov hai.
Ngay cả khi không có triệu chứng.
Họ vẫn nên tự cách ly bằng cách ở nhà, đeo khẩu trang, giữ khoảng cách với các thành viên trong gia đình.
Nếu chưa tiêm chủng đầy đủ, cần cẩn thận để tránh tiếp xúc với virus.
Không được chủ quan bởi ngay cả những người đã tiêm đủ vẫn có nguy cơ nhiễm bệnh.
Đặc biệt khi biến thể Omicron đang lan tràn.
Đeo khẩu trang trong nhà.
Theo CDC, nếu trong gia đình có người mắc COVID-19, các thành viên nên đeo khẩu trang vừa vặn.
Khi tiếp xúc gần F thì khẩu trang N95 và KN95 cung cấp khả năng bảo vệ tốt nhất.
Làm sạch và khử trùng nhà thường xuyên.
Nếu có thể, hãy dành một phòng ngủ và phòng tắm riêng cho người bị bệnh.
Nếu không thể tách biệt, thành viên mắc COVID-19 nên làm sạch và khử trùng các bề mặt và vật dụng sau mỗi lần sử dụng.
Nếu người bệnh không đủ sức khỏe để tự vệ sinh, một thành viên khác trong nhà đeo khẩu trang, găng tay để làm sạch và khử trùng khi cần thiết, đảm bảo phòng sinh hoạt chung được thông thoáng.
Làm xét nghiệm tại nhà.
Tiếp tục theo dõi các triệu chứng và thực hiện xét nghiệm lặp lại vài ngày một lần hoặc theo hướng dẫn của nhân viên y tế.
Tế.
Hướng dẫn mới nhất của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ đã thay đổi thời gian cách ly, vì một số chuyên gia cho biết khung thời gian dễ lây nhiễm nhất là sớm hơn.
Ủy viên Bộ Y tế Công cộng Chicago, tiến sĩ Alison Awadi cho biết, thời gian từ khi tiếp xúc với F0 đến khi nhiễm bệnh sẽ ít hơn.
Sẽ mất ít thời gian hơn để phát triển các triệu chứng, mất ít thời gian hơn để lây nhiễm và đối với nhiều người cũng cần ít thời gian hơn để hồi phục, chủ yếu là nhờ đã tiêm chủng.
Bộ Y tế Công cộng Illinois cho biết CDC Mỹ quyết định thay đổi như vậy là do biến thể Omicron tiếp tục lan rộng khắp nước Mỹ và dựa trên các chứng cứ khoa học hiện tại về thời gian và khoảng thời gian mà một người dễ lây nhiễm nhất.
CDC Mỹ cho biết, ngày càng nhiều bằng chứng cho thấy việc lây truyền COVID-19 thường bắt đầu từ 1 cho đến 2 ngày trước khi bắt đầu có các triệu chứng và kéo dài trong 2 cho đến 3 ngày sau đó.
Tiến sĩ Awadi nói, vì dữ liệu của CDC Mỹ cho thấy sau 7 ngày.
Hầu như không có nguy cơ lây truyền nào vào thời điểm này và trong khoảng thời gian từ 5 đến 7 ngày đó, tùy thuộc vào việc mọi người đã tiêm chủng đầy đủ hay chưa, nhưng nguy cơ giảm đi rất nhiều và nếu kết hợp với việc đeo khẩu trang thì nguy cơ thực sự là rất thấp.
Đối với những người không có triệu chứng, hướng dẫn của CDC Mỹ cho biết họ có khả năng lây truyền ít nhất 2 ngày trước khi xét nghiệm dương tính.
CDC Mỹ khuyến cáo những ai đã tiếp xúc với F nên làm xét nghiệm vào lúc 5 ngày sau khi tiếp xúc.
Hoặc ngay khi các triệu chứng xảy ra.
Nếu có triệu chứng xảy ra, nên cách ly ngay lập tức cho đến khi có xét nghiệm âm tính.
Giám đốc Sở Y tế Công cộng Illinois, tiến sĩ Ngozi Ezike, nói rằng thời gian ủ bệnh có thể thay đổi, nhưng nếu xét nghiệm quá sớm, nên tiếp tục xét nghiệm ngay cả khi âm tính.
Vì thời gian ủ bệnh ở biến thể Omicron có thể ngắn hơn một chút, vì vậy có thể xét nghiệm sau 2 ngày.
Nhưng nếu có triệu chứng, phải xét nghiệm ngay lập tức, có xét nghiệm quá sớm.
Chỉ sau 2 ngày, dù có kết quả âm tính thì vẫn chưa chắc chắn.
Mà cần phải xét nghiệm lại và phải để ý các triệu chứng ngứa cổ họng, đau đầu và tất cả các loại triệu chứng.
Bất cứ điều gì mới đều có thể là triệu chứng của căn bệnh mới này.
Theo hướng dẫn trước đây của CDC Mỹ, các triệu chứng COVID-19 có thể xuất hiện trong vòng từ 2 cho đến 14 ngày sau khi tiếp xúc với F0.
CDC Mỹ cho biết, F0 có thể tiếp xúc với người khác sau khi đã cách ly 5 ngày và không còn triệu chứng.
Ở người có triệu chứng.
Thì ngày xuất hiện triệu chứng được tính là ngày không.
Đối với người không có triệu chứng.
Thì ngày xét nghiệm dương tính là ngày.
Cứ thế đếm tiếp 5 ngày để tính thời gian cách ly.